Công an tỉnh Lạng Sơn chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Đề nghị truy tố 20 bị can về tội mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Cơ quan an ninh điều tra xác định có 5 bị can đã có hành vi mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Tại hai kỳ thi tuyển dụng công chức tỉnh Lạng Sơn năm hai nghìn hai mươi.
Và kỳ thi nâng ngạch công chức, thăng hạng viên chức tỉnh Lạng Sơn năm hai nghìn hai mươi.
Ngoài ra có hai bị can có hành vi mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Tại kỳ thi tuyển dụng công chức nhà nước tỉnh Lạng Sơn năm 2021.
Và 13 bị can có hành vi mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Tại kỳ thi nâng ngạch công chức, thăng hạng viên chức tỉnh Lạng Sơn năm 2021.
Các bị can thuộc công chức, viên chức, giáo viên, các sở ngành, văn phòng.
Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân các huyện trong tỉnh Lạng Sơn.